Vì vậy nếu quý vị có kế hoạch định di chuyển về quê bằng xe máy thì cũng cần chú ý chống nắng kỹ và nên đeo kính râm để tránh bị chói mắt.
Và ngoài ra thì chúng ta cũng cần uống nhiều nước để hạn chế say nắng cũng như là mệt mỏi.
Vâng ạ, và vừa rồi là một vài nét về tình hình thời tiết và tiếp theo mời quý vị cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý sẽ có trong chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ nổ tại công ty trách nhiệm hiệu hạn Seojin Auto tại khu công nghiệp Đại Đồng, Hoàn Sơn, Tiên Du, Bắc Ninh xảy ra vào sáng ngày 30 tháng 8.
Cho đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng đã xác định được nguyên nhân ban đầu xảy ra vụ nổ, khiến 34 người bị thương và phải nhập viện.
Bước đầu cơ quan công an xác định đây là vụ nổ cơ học do áp suất khí lớn dẫn đến bị nổ. Vụ nổ làm vỡ.
Cửa kính, đổ cửa khiến cho các nạn nhân bị thương.
Và đến thời điểm hiện tại, các bác sĩ đã quyết định chuyển 7 trường hợp bị bỏng nặng trên 30% lên viện bỏng để điều trị. Các trường hợp còn lại hiện sức khỏe bình thường.
Liên quan đến vụ tổ chức bay lắc ở bệnh viện tâm thần, sau gần một ngày thẩm vấn, chiều ngày 30 tháng 8, Viện Kiểm sát Nhân dân Hà Nội đề nghị Tòa án Nhân dân thành phố phạt Nguyễn Xuân Quý.
Trú tại huyện Thanh Trì, tổng hợp mức án tử hình về các tội mua bán trái phép chất ma túy, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Và tàng trữ trái phép chất ma túy. Người thứ hai cùng bị đề nghị tử hình về hai tội là mua bán trái phép chất ma túy và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy là Nguyễn Văn Ngọc.
Hồ sơ vụ án cho thấy vào cuối năm 2018, Nguyễn Xuân Quý không mắc bệnh tâm thần nhưng bị bắt buộc chữa bệnh tại Bệnh viện Tâm thần Trung ương 1.
Năm 2020, Quý lợi dụng sơ hở của nhân viên y tế đánh một chìa khóa riêng để tự do đưa người lạ vào nơi điều trị nhằm mua bán, tổ chức và sử dụng ma túy.
Bị cáo còn cải tạo căn phòng ở bệnh viện, lắp hệ thống loa công suất lớn, đèn nháy và bàn DJ để tổ chức bay lắc. Vào ngày 31 tháng 8, phiên tòa tiếp tục phần tranh luận.
Tại tỉnh Hải Dương, Tòa án Nhân dân thành phố Hải Dương vừa mở phiên tòa xét xử vụ án gây rối trật tự công cộng và vụ án cố ý gây thương tích đối với 35 bị can là thanh thiếu niên đều trú tại thành phố Hải Dương.
Theo cáo trạng vụ án thứ nhất.
Do mâu thuẫn từ trước nên trong khoảng thời gian từ 21 h 50 đến 22 h 15 phút ngày 13 tháng 11 năm 2021, trên một số tuyến đường trọng điểm ở thành phố Hải Dương, một nhóm thanh niên đã sử dụng xe mô tô, mảnh bê tông, gạch đá đuổi đánh nhau gây mất an ninh trật tự và ảnh hưởng đến an toàn xã hội.
Ở vụ án thứ hai vào khoảng 21 h ngày 5 tháng 3 năm 2022, tại đường Võ Nguyên Giáp, phường Tứ Minh, đối tượng Trần Thế Thái điều khiển xe máy đâm vào xe máy do anh Vũ Tuấn Anh điều khiển.
Phía sau chở anh Đỗ Văn Hiếu làm hai anh ngã ra đường. Hậu quả Tuấn Anh bị thương 45% và anh Hiếu bị thương 0,4.
Hội đồng xét xử tuyên phạt 18 bị cáo từ 18 tháng cho đến 27 tháng tù giam.
Tuyên phạt 12 bị cáo án tù treo.
Bốn bị cáo tuổi vị thành niên không áp dụng hình phạt tù nhưng bắt buộc vào trường giáo dưỡng.
Riêng bị cáo Trần Thế Thái phạm hai tội gây dối trật tự công cộng và cố ý gây thương tích.
Tòa tuyên phạt 6 năm 6 tháng tù giam. 100% lực lượng chiến đấu, cảnh sát giao thông, hình sự, công an.